Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng chủ yếu của rìa phía tây nam khối không khí lạnh có cường độ yếu.
Do vậy, hầu hết các nơi phổ biến là ít mưa, độ ẩm không khí tương đối thấp.
Tiết trời hanh hao, nền nhiệt toàn khu vực không biến động đáng kể.
Cao nhất trong khoảng từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ.
Trời ít mưa, có nắng nhiều trong ngày.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt mức là 33 độ.
Còn về đêm và sáng sớm, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Những nơi có địa hình núi cao còn ở dưới mức 20 độ, trời rét.
Các tỉnh duyên hải miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, do khối không khí lạnh hoạt động yếu.
Và nhiễu động trong đới gió đông cũng yếu đi.
Nên mưa trên khu vực tiếp tục giảm đi cả về diện và lượng.
Trưa chiều có nắng và nhiệt độ tăng nhẹ trở lại.
Cao nhất trưa chiều trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Khu vực phía Nam đèo Hải Vân mưa cũng giảm nhanh về diện và lượng.
Chỉ còn rải rác về chiều ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Thời tiết thuận lợi cho việc khắc phục hậu quả sau mưa lớn vừa qua.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, ban ngày trời có nắng.
Và đến chiều tối thì có mưa rào rải rác, một vài nơi thì có rông.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ về đêm và sáng ở vùng cao Tây Nguyên.
Phổ biến ở mức là từ 19 đến 22 độ và cao nhất là từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa rải rác về chiều.
Chủ yếu ở các tỉnh ven biển khu vực miền Tây Nam Bộ.
Và cục bộ có thể xảy ra mưa rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 23 đến 26 độ và cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông có nơi còn trên 34 độ.